Trong trường hợp bệnh nhân có chuyển biến sức khỏe thì liên hệ với bác sĩ để cấp cứu kịp thời.
Có người điều trị 1 đến 2 tuần là khỏi, có người cũng không qua được.
Dịch vụ chăm sóc F này có thể coi là một mũi tên trúng hai đích khi vừa đỡ đần được gánh nặng chăm sóc F cho các gia đình.
Vừa tạo thêm nguồn thu nhập mới cho những người lao động bị ảnh hưởng công việc bởi Covid-19.
Có thể kiếm tiền trang trải những ngày Tết sắp tới.